Theo Nghị định 110 năm 2020 quy định về chế độ khen thưởng đối với học sinh, sinh viên, học viên đoạt giải trong các kỳ thi quốc gia, quốc tế.
Học sinh đoạt giải trong kỳ thi chọn học sinh giỏi quốc gia các môn học do Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức được nhận mức tiền thưởng như sau.
Giải nhất 4 triệu đồng, tăng 3 triệu đồng so với quy định hiện hành.
Giải nhì 2 triệu đồng, tăng 1,3 triệu đồng so với quy định hiện hành.
Giải ba 1 triệu đồng, tăng 600.000 đồng so với quy định hiện hành.
Kinh phí khen thưởng được chi trả từ nguồn ngân sách nhà nước, khuyến khích sử dụng nguồn kinh phí hợp pháp khác để khen thưởng cho học sinh đoạt giải trong kỳ thi quốc gia.